Cho đến 1 giờ rạng sáng ngày hôm nay, sau khi nhận được tin số ma túy trên đã được đưa sang Việt Nam.
Để sẵn cạnh lề đường quốc lộ 8A thuộc địa phận thôn Hà Trai, xã Sơn Kim 1, huyện Hương Sơn.
Đối tượng đã đến nhận hàng và trong quá trình vận chuyển thì đã bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Theo cơ quan chức năng cho biết, do ban đêm địa hình rừng núi hiểm trở, sương mù dày đặc.
Cho nên một đối tượng nam giới đi cùng đối tượng Vang Chuyên Yang đã bỏ chạy vào rừng tẩu thoát.
Hiện vụ việc đang được các lực lượng chức năng mở rộng điều tra và truy bắt đối tượng còn lại để xử lý theo pháp luật.
Cũng trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh, như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin.
Sau hơn 4 tiếng đồng hồ vây giáp vận động thuyết phục, vào tối ngày 15 tháng 2.
Công an Hà Tĩnh phối hợp với Cục Cảnh sát điều tra tội phạm ma túy Bộ Công an.
Đã bắt giữ được đối tượng đã dùng vũ khí nóng cố thủ trong xe bán tải vận chuyển ma túy với số lượng lớn ở Hương Sơn.
Và vào chiều ngày hôm qua, mở rộng điều tra chuyên án ma túy xuyên quốc gia này.
Cơ quan công an đã tiến hành kiểm tra nhà của đối tượng tên Sơn sinh năm 1992.
Tại xóm Kim Thành, xã Sơn Tây, huyện Hương Sơn và tiếp tục thu giữ 1.700 viên ma túy tổng hợp.
Đồng thời phối hợp với lực lượng công binh Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Hà Tĩnh và Bộ Tư lệnh Quân khu 4.
Tiếp cận hiện trường chiếc xe của nhóm nghi can vận chuyển ma túy trên và qua đó đã phát hiện rất nhiều vũ khí nóng.
Trước đó khoảng 15 h ngày 15 tháng 2, ban.
Chuyên án tiến hành dừng một chiếc xe bán tải màu trắng và một xe Fortuner biển kiểm soát tỉnh Gia Lai có dấu hiệu vi phạm.
Tuy nhiên tài xế không chấp hành hiệu lệnh mà rồ ga bỏ chạy. Cảnh sát đã lập tức truy đuổi nhóm đối tượng trên.
Chiếc xe bán tải chạy đến đường liên xã Sơn Giang thì gặp cảnh sát đang chốt chặn.
Tài xế cùng đồng bọn lao thẳng xe vào xe tổ công tác hòng mở lối thoát.
Nhưng chiếc xe đã bị rơi xuống ruộng lúa bên đường.
Biết bị bao vây, cả hai không xuống xe đầu hàng mà chốt chặt cửa, ôm súng và liều đạn, cố thủ trong xe.
Hàng trăm chiến sĩ cảnh sát đã được điều động phong tỏa tất cả các tuyến đường liên thôn liên xã.
Gồm Sơn Giang, Sơn Quang, Sơn Lâm, thị trấn Phố Châu để tổ chức vây bắt nhóm đối tượng.
Bên cạnh đó, để đảm bảo an toàn, công an đã cho di tán một số nhà người dân gần khu vực nhóm đối tượng đang cố thủ.
Bằng các biện pháp đấu tranh, vừa vận động thuyết phục, vừa áp sát nhằm khống chế các đối tượng.
Đến 16 h 30 phút, đối tượng Nguyễn Anh Tuấn mở cửa xe ra ngoài xin đầu thú.
Riêng Nguyễn Thành Trung vẫn ngoan cố ở trong xe đe dọa dùng lựu đạn, súng để chống trả.
Sau nhiều nỗ lực, đến 19 h 15 phút, đối tượng còn lại là Nguyễn Thành Trung đã buông vũ khí đầu hàng.
Được biết, Trung là đối tượng bị nhiễm HIV, từng có một tiền án 9 năm tù về tội tàng trữ trái phép chất ma.
Túy. Cùng thời điểm, một tổ công tác phát hiện chiếc Fortuner do Nguyễn Hữu Phước điều khiển đã.
Ở bìa rừng thuộc xã Sơn Quang, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh.
Kiểm tra tại chỗ, lực lượng chức năng phát hiện 9 kg ma túy đá và 2.000 viên ma túy tổng hợp.
Cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Đêm ngày 15 tháng 2, cơ quan chức năng điều động lực lượng phong tỏa khu vực rừng núi thuộc xã Sơn Quang.
Để vận động và truy tìm nghi phạm.
Đến sáng ngày 16 tháng 2, Nguyễn Hữu Phước cũng ra đầu thú.
Qua quá trình đấu tranh tuyên truyền thuyết phục và sự chỉ đạo của Bộ Công an, của Công an tỉnh.
Các lực lượng đã phối hợp rất nhịp nhàng và rất tích cực, sẵn sàng chiến đấu.
Để bảo vệ an toàn tính mạng cho người dân xung quanh.
Cũng như lực lượng tham gia truy bắt đối tượng và gia đình đối tượng.
Thì cũng hợp tác với cơ quan chức năng để vận động đối tượng để ra hạ vũ khí đầu hàng.
Mở rộng điều tra chuyên án ma túy xuyên quốc gia này.
Chiều ngày 16 tháng 2, cơ quan công an đã tiến hành.
Kiểm tra nhà một đối tượng tên Sơn sinh năm 1992 tại xóm Kim Thành, xã Sơn Tây, huyện Hương Sơn.
Tại đây lực lượng chức năng đã phát hiện lựu đạn và hơn 1.700 viên ma túy tổng hợp.
Đến 23 h 20 phút cùng ngày, cơ quan công an hoàn thành xong các thủ tục áp giải.
Các đối tượng về trụ sở công an huyện Hương Sơn.
Được biết, những đối tượng này có mối quan hệ thân quen với Nguyễn Thành Trung.
Cũng trong chiều ngày hôm qua, lực lượng công an tỉnh Hà Tĩnh phối hợp.
Với lực lượng công binh của Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Hà Tĩnh và Bộ Tư lệnh Quân khu 4.
Tiếp cận hiện trường, chiếc xe nhóm nghi can vận chuyển ma túy bị công an bắt giữ.
Đã phát hiện và thu giữ một khẩu súng tự chế màu bạc có 7 viên đạn, trong đó có một viên đã lên nòng.
Khẩu súng này không nhãn hiệu, có dòng chữ trên thân súng và không nằm trong biên chế của lực lượng.
Ngoài ra, lực lượng chức năng còn tìm thấy ba con dao, một dao bấm.
Cùng chiếc rũa bằng kim loại trong xe của nghi can.
Hiện chuyên án đang được mở rộng điều tra.
Lại thêm một nạn nhân thiệt mạng dưới tay đối tượng ngáo đá.
Đối tượng Trần Trung Việt sinh năm 1989, trú tại huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Sau khi sử dụng ma túy đá đã dùng dao đâm nhiều nhát vào vùng cổ và một số vị trí khác.
Trên cơ thể của nạn nhân Đặng Trung Trương khiến anh Trương tử vong.
Vào ngày 16 tháng 2, Công an huyện Bình Sơn đã tổ chức khám nghiệm tử thi nạn nhân.
Vào tối ngày 8 tháng 2, cho rằng Trương chạy xe nẹt pô.
Việt đã cầm dao đâm nhiều nhát khiến anh Trương bị thương nặng phải nhập viện cấp cứu.
Ngay trong đêm ngày 8 tháng 2, lực lượng công an đã truy bắt và tạm giữ Việt trong tình trạng ngáo đá.
Cho đến tối ngày 15 tháng 2.
Dù đã được các y bác sĩ tận tình cứu chữa nhưng do vết thương quá nặng nên Trương đã tử vong.
Hiện công an huyện Bình Sơn đang hoàn tất hồ sơ chuyển vụ việc cho công an tỉnh Quảng Ngãi.
Để khởi tố vụ án giết người đối với Trần Trung Việt.
Còn tại An Giang, một vụ án mạng dẫn đến chết người vừa xảy ra với nguyên nhân bắt nguồn.
Từ việc ăn nhậu rồi xảy ra mâu thuẫn.
Điều đáng nói là cả nghi phạm và nạn nhân trong vụ án mạng đều có mối quan hệ họ hàng thân thích.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam 4 tháng đối với Nguyễn Lê Triều sinh năm 1992.
Trú tại phường Châu Phú B, thành phố Châu Đốc là nghi phạm của vụ án để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Theo kết quả điều tra ban đầu, do đều là người nghiện rượu, Nguyễn Lê Triều cùng Nguyễn Thanh Bình.
Sinh năm 1972 là cậu của Triều, thường xuyên đến bãi đất trống tại khu vực tổ 3 khóm Châu Long 4.
Phường Châu Phú B để ăn nhậu.
Khoảng trưa ngày 5 tháng 2, trong khi cả hai đang ngồi nhậu thì nảy sinh mâu thuẫn.
Triều đã bị Bình mắng chửi, tức giận đã dùng chân đạp vào ngực của Bình.
Khiến Bình ngã đập đầu vào trụ đá.
Không dừng lại ở đó, Triều tiếp tục lao đến dùng chai thủy tinh đánh vào đầu.
Và dùng chân đạp mạnh vào vùng ngực trái của Bình.
Sau khi thấy Bình nằm bất tỉnh, Triều tiếp tục ngồi uống rượu một mình cho đến khoảng 16 giờ thì ra về.
Khoảng 2 tiếng sau, người nhà phát hiện Bình đã tử vong.
Biết tin Bình tử vong, Triều đã đến công an phường Châu Phú B đầu thú.
Một đường dây tổ chức đánh bạc dưới hình thức là ghi số đề qua điện thoại quy mô lớn.
Vừa bị công an huyện Ea Leo tỉnh Đắk Lắc phát hiện xử lý.
Qua công tác trinh sát.
Công an huyện Ea Leo.
Đã phát hiện bắt quả tang đối tượng Vi Văn Hợp Tâm, chú xã Ea Huy.
Đang tổ chức ghi số đề bao lô qua tin nhắn điện thoại di động.
Với các con bạc là Hà Văn Định và Đàm Tuấn Anh.
Cùng ở xã Ea Huy với số tiền gần 40 triệu đồng.
Qua đấu tranh với ba đối tượng trên.
Công an huyện Ea Leo đã làm rõ được đường dây đánh bạc này.
Gồm ba cấp do đối tượng Võ Trí sinh năm 1985.
Và Nguyễn Hải Quân sinh năm 1994.
Cùng ở xã Ea Huy cầm đầu.
Bước đầu công an huyện Ea Leo đã xác định số tiền mà các đối tượng sử dụng.
Vào việc chơi số đề đánh bạc là khoảng 900 triệu đồng.
Ba đối tượng đang có hành vi đánh bạc dưới hình thức đánh chắn.
Vừa bị công an huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên bắt giữ.
Tại nhà của đối tượng Phạm Văn Mận.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã thu giữ tại chiếu bạc.
Và trên người các đối tượng số tiền hơn 52 triệu đồng.
Cùng nhiều vật chứng có liên quan.
Hiện công an huyện Yên Mỹ đang tiến hành phân loại các đối tượng.
Tiếp tục điều tra, củng cố hồ sơ xử lý.
Một vụ phá rừng quy mô lớn tại tiểu khu 1488 xã Quảng Trực.
Huyện Tuy Đức đã bị phát hiện vào ngày mười tháng 2.
Tức là ngày sáu Tết Nguyên đán Kỷ Hợi vừa qua.
Vào ngày hôm nay, Công an huyện Tuy Đức, tỉnh Đắk Nông cho biết.
Vừa khởi tố vụ án để điều tra làm rõ.
Liên quan tới vụ việc, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tuy Đức.
Cũng đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Vũ Văn Quyền.
Tuổi, ngụ tại xã Quảng Trực.
Để điều tra làm rõ về hành vi vi phạm các quy định về khai thác bảo vệ rừng.
Và quản lý lâm sản.
Khu vực rừng bị phá nằm cách trung tâm xã Quảng Trực khoảng 20 km.
Theo thống kê ban đầu, có gần 70 cây gỗ lớn đường kính từ 20 đến 60 cm.
Chủ yếu là bằng lăng đã bị đốn hạ.
Cơ quan chức năng cũng đã thu giữ một số phương tiện máy móc.
Phục vụ việc khai thác vận chuyển gỗ trái phép.
Thông tin mới về vụ đã để xảy ra sai phạm trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Tại Sơn La.
Sau khi tiếp tục điều tra mở rộng vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Xảy ra tại Hội đồng thi Trung học Phổ thông Quốc gia tỉnh Sơn La.
Các cơ quan tố tụng tỉnh Sơn La đã ra quyết định khởi tố bị can đối với Đỗ Khắc Hưng.
Theo đó, bị can Đỗ Khắc Hưng bị khởi tố và áp dụng biện pháp cấm đi khỏi nơi cư trú.
Để điều tra về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
theo điều ba trăm năm mươi sáu bộ luật hình sự năm hai nghìn mười năm
Trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia 2018 tại Sơn La.
Với nhiệm vụ được phân công là giữ chìa khóa và bảo vệ phòng chứa các bài thi.
Đỗ Khắc Hưng đã thông đồng tiếp tay cho một số đối tượng liên quan tới vụ án này.
Bằng cách là mở khóa phòng chứa các bài thi cho các đối tượng vào để sửa chữa điểm bài thi.
Trước đó vào ngày 26 tháng 7 năm 2018, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Sơn La.
Đã khởi tố vụ án hình sự lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Xảy ra tại Hội đồng thi Trung học Phổ thông Quốc gia tỉnh Sơn La năm 2018.
Đến ngày 31 tháng 7 năm 2018, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Sơn La.
Ra quyết định khởi tố bị can đối với Trần Xuân Yến, Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Sơn La.
Nguyễn Thị Hồng Nga, chuyên viên phòng khảo thí và quản lý chất lượng, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Sơn La.
Đặng Hữu Thủy, hiệu phó trường Trung học phổ thông Tô Hiệu, thành phố Sơn La.
Cầm Thị Buôn Sọn là Phó phòng Chính trị Tư tưởng, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Sơn La.
Lò Văn Huynh, trưởng phòng khảo thí quản lý chất lượng giáo dục, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Sơn La.
Vào ngày 22 tháng 8 năm 2018, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Sơn La đã tiếp tục ra quyết định khởi tố bị can đối với Nguyễn Thanh Nhàn.
Phó phòng khảo thí quản lý chất lượng giáo dục, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Sơn La về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Cơ quan an ninh điều tra cũng ra lệnh bắt tạm giam đối với ba bị can là Nguyễn Thị Hồng Nga, Đặng Hữu Thủy, Lò Văn Huynh.
Ra lệnh khám xét nơi ở, nơi làm việc và ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với 6 đối tượng liên quan.
Và hiện vụ án đang được tiếp tục cơ quan chức năng tỉnh Sơn La tiếp tục điều tra làm rõ.
Công an huyện Hậu Lộc, Thanh Hóa đã phối hợp với các phòng nghiệp vụ vừa ngăn chặn kịp thời vụ.
đang trên đường sang tỉnh sơn la

Vào khoảng 6 giờ 30 phút ngày 12 tháng 2, qua công tác tuần tra, công an huyện Hậu Lộc đã phát hiện xe ô tô khách.
Biển kiểm soát 36B 00117 có biểu hiện chở nhiều công dân trên địa bàn huyện sang Trung Quốc nên đã yêu cầu lái xe đưa phương tiện.
Và 37 hành khách trên xe về trụ sở công an để làm rõ.
Bằng các biện pháp điều tra xác minh, bước đầu lực lượng công an đã xác định là trong số 37.
Hành khách trên xe có 17 trường hợp khai nhận đang trên đường ra cửa khẩu Lạng Sơn.
Để sang Trung Quốc và hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ, xử lý nghiêm.
Theo quy định của pháp luật.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, cơ quan thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp công an tỉnh Thái Bình.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thị Thương, sinh năm 1989.
Hộ khẩu thường trú tại xã Nguyên Xá, huyện Đông Hưng, tỉnh Thái Bình về tội trộm cắp tài sản.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an thành phố Thái Bình.
Tỉnh Thái Bình là đối tượng Lò Thị Ban, sinh năm 1981, hộ khẩu thường trú tại bản Phủ.
Xã Quài Cang, huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên và đối tượng Đoàn Năng Quyết, sinh năm 1983.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Đoài, xã Thụy Dương, huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình.
Bị công an huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình ra quyết định truy nã cũng về tội trộm cắp tài sản.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069.
sáu mươi chín hai mươi ba hai mươi hai bốn trăm bảy mươi một và sáu mươi chín hai mươi ba hai mươi một sáu trăm sáu mươi bảy hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che.
Chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.